các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Các em học sinh tại Đà Nẵng đã bắt đầu được tới trường chậm hơn học sinh trên cả nước 2 tuần.
Năm học mới 2020-2021 đã bắt đầu, thế nhưng đã có rất nhiều những vấn đề xảy ra gây bức xúc và lo lắng trong dư luận.
Từ an toàn trường học cho đến các khoản thu đầu năm và sách giáo khoa lớp 1.
Những nội dung này chúng tôi sẽ đề cập tới trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Và mở đầu sẽ là tiểu mục cư dân mạng. Vâng, thưa quý
Như vừa chia sẻ thì năm học mới 2020-2021 chỉ mới bắt đầu thôi, tuy nhiên đã liên tiếp xảy ra rất nhiều những vụ việc khiến cho dư luận đặt ra nhiều câu hỏi băn khoăn về công tác quản lý trong giáo dục hiện nay.
Một số trường học, cơ sở vật chất trường học không đảm bảo dẫn tới hậu quả đau lòng khi có học sinh bị thương, thậm chí là tử vong.
Và mới đây nhất là vụ việc một em học sinh đã bị bỏ quên ở trên xe ô tô đưa đón đi học.
Lại tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động về những quy định.
Còn bỏ ngỏ có liên quan đến việc đưa đón trả học sinh hiện nay.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc cũng như là lo lắng cho sự an toàn của con em mình khi sử dụng dịch vụ đưa đón học sinh bằng ô tô.
Sáng ngày 9 tháng 9 tại trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cán bộ phụ trách quản lý học sinh và tài xế xe ô tô số 38 vì chủ quan đã không kiểm tra xe, dẫn đến một học sinh bị bỏ quên trên xe.
May mắn, bé đã tự mở.
Được cửa xe để vào trường.
Sự việc ngay lập tức đã nhận được nhiều ý kiến của đông đảo cư dân mạng liên quan tới trách nhiệm của tài xế và cô giáo theo xe.
Quá nguy hiểm. Cô phụ trách chỉ cần luôn là người đóng cửa xe sau cùng.
Trước đó nhìn vào các hàng ghế hỏi to, còn em nào không mà cũng sai sót, kỷ luật nghiêm khắc là đúng.
Người phụ trách đưa đón và tài xế vẫn chưa rút kinh nghiệm nào của vụ lần trước.
Quá hời hợt, chủ quan.
Chuyện các cháu ngủ quên là có thật.
May mà lần này cháu bé lớn hơn nên biết mở cửa xe.
Bỏ quên học sinh trên xe không phải lần đầu.
Hai chữ trách nhiệm bây giờ ai cũng nói được, nhưng làm tròn trách nhiệm thì hiếm thấy.
Hay từ chủ quan để giải quyết vấn đề xem ra quá đơn giản.
Phải là vô trách nhiệm và cần được xử lý nghiêm khắc để làm gương.
Khi mà biết được là cái trạng thái tâm lý của cháu bình thường thì chúng tôi cũng hoàn toàn yên tâm.
Lúc đó thì tôi cũng yêu cầu cái bộ phận quản lý.
Nhà trường là các vị rà soát lại quy trình.
Sáng ngày mai 8 giờ sáng các vị triệu tập toàn bộ cán bộ đi theo xe ô tô.
Và 8 giờ sáng hôm nay họp ở đây.
Và tôi chủ trì cái cuộc họp ấy.
Thứ nhất tức là tôi nói ra sự việc để mọi người rút kinh nghiệm.
Và tôi nhấn mạnh luôn cái giải pháp của nhà trường.
Tức là nếu vi phạm thì chúng tôi sẽ có biện pháp mạnh để nâng cái trách nhiệm của mọi người lên.
Từ xưa đến nay thì cái việc mà quên học sinh thì nó.
Nó rất là sợ, đáng sợ.
Bởi vì nó rất là nguy hiểm.
Cho nên là mỗi một khi bọn mình đi về hoặc là đến trường.
Kiểm tra rất là kỹ.
Thế nhưng mà thực ra là cũng có thể là do một cái sơ suất gì đấy.
Thì mình có thể bỏ sót là như thế nào.
Cho nên là đây cũng là một bài học rất là cần thiết.
Để cho mỗi người, tức là phải luôn luôn cẩn thận mọi lúc.
Thực tế, dịch vụ đưa đón học sinh bằng ô tô đang nở rộ.
Theo báo cáo mới đây của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cả nước có 8.511 xe ô tô dịch vụ.
Đưa đón học sinh.
Trong đó có 7.990 xe đủ tiêu chuẩn.
Xe không đủ tiêu chuẩn theo quy định.
Tuy nhiên, việc triển khai đưa đón học sinh không theo một quy chuẩn thống nhất.
Mà vẫn theo hình thức mạnh ai nấy làm.
Thống kê cho thấy chỉ có 44% xe đưa đón do các trường hợp đồng.
Còn tới 56% do các chủ thể khác ký hợp đồng thuê dịch vụ đưa đón học sinh.
Hình ảnh học sinh bị ngã văng khỏi xe ô tô trên đường đi học.
Hay việc bỏ quên học sinh nhiều giờ trên xe ô tô.
Đã trở thành nỗi ám ảnh trong dư luận và trên cộng đồng mạng.
Việc chưa có một quy định rõ tính chất đặc thù.
Và yêu cầu khắt khe về an toàn đối với loại hình vận chuyển học sinh.
Đã dẫn tới những lỗ hổng về cơ sở pháp lý.
Cũng như việc đảm bảo an toàn khi đưa đón học sinh còn nhiều bất cập.
Đây là vấn đề được cư dân mạng lo lắng và băn khoăn hiện nay.
Cần phải xác định vận chuyển học sinh là một loại hình vận tải đặc biệt.
Kèm theo các quy định chặt chẽ hơn.
Và có tính đặc thù. Vì vậy, cần phải có những quy định cụ thể.
Thậm chí trong luật, nghị định một cách rõ ràng về xe đưa đón học sinh.
Thiết nghĩ là cơ quan quản lý cần thường xuyên kiểm tra.
Việc thực hiện quy định pháp luật và hợp đồng vận chuyển kinh doanh vận tải.
Đưa đón học sinh bằng xe ô tô, có hình thức xử lý nghiêm các sai phạm.
Các giáo viên và tài xế cần phải nắm vững kiến thức, kỹ năng.
Về các quy định về an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Kỹ năng thoát hiểm lúc gặp sự cố.
Là bài học vỡ lòng quan trọng nhất, nhưng xem ra đang bị coi nhẹ.
Các trường phải quản lý chặt vấn đề này.
Sau sự việc của tiểu học Đoàn Thị Điểm, chúng tôi lại tiếp tục ra những văn bản khác.
Chỉ đạo các nhà trường, đặc biệt là đối với những trường.
Mà có những xe ô tô đưa đón học sinh để đảm bảo công tác an toàn.
Cho học sinh khi đến trường cũng như khi về với gia đình. Với chúng.
Ở đây thì chúng tôi cũng mặc dù quy trình rất là rõ ràng.
Và cũng có những quy định rất là cụ thể.
Tuy nhiên, đối với những cá nhân tham gia thực hiện công việc.
Đó thì cũng sẽ phải thực hiện nghiêm túc và thực hiện thật tốt.
Và nếu để xảy ra sự cố thì sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nếu như có những đáng tiếc xảy ra.
Sau những lần học sinh bị bỏ quên trên ô tô.
Trong đó năm 2019 đã xảy ra vụ việc đáng tiếc tại trường Gateway.
Những sự cố tương tự tưởng chừng đã được phòng ngừa nhưng vẫn tái diễn.
Trước những tâm lý lo ngại của phụ huynh học sinh và dư luận xã hội.
Thì việc bảo đảm sự an toàn cũng như siết chặt các điều kiện.
Xe đưa đón là bài toán đang được đặt ra với các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như trách nhiệm của người đứng đầu nhà trường.
Có như vậy, trường học mới chính là nơi an toàn nhất đối với các em học sinh.
Bạn có đang sử dụng dịch vụ xe đưa đón học sinh?
Bạn nghĩ sao về việc cần phải có một quy trình chặt chẽ?
Nhằm quản lý dịch vụ xe đưa đón học sinh hiện nay.
Hãy tương tác với chúng tôi và thể hiện quan điểm của bạn.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vấn đề này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chỉ đạo các trường học.
Sử dụng xe đưa đón học sinh không ký hợp đồng vận chuyển.
Đối với các đơn vị vận tải không đủ điều kiện.
Chấm dứt hợp đồng vận chuyển đối với phương tiện người lái xe ô tô không đủ điều kiện theo quy định.
Đồng thời chấm dứt hợp đồng và phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xử lý nghiêm các lái xe, chủ xe không tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Và trách nhiệm đã được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Sở Giao thông Vận tải đã yêu cầu thanh tra sở phối hợp với cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự công an thành phố Hà Nội và chính quyền các địa phương tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định trong tổ chức.
Và quản lý hoạt động vận tải, nhất là đối với loại hình hoạt động đưa đón học sinh.
Với sự tham gia của hơn 1.600.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại một số địa phương, mô hình cổng trường đảm bảo an toàn giao thông.
Đã có sức lan tỏa và phát hiệu quả tích cực.
Tuy nhiên thực tế thì mới chỉ ở các trường ngoại thành hay là các tỉnh mới có thể triển khai được mô hình này.
Còn tại các trường nội thành thành phố Hà Nội thì tình trạng giao thông cổng trường.
Vẫn luôn là một nỗi bức xúc của cả phụ huynh, học sinh và người tham gia giao thông.
ngay từ đầu năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tình trạng ùn tắc giao thông tại các khu vực cổng trường lại tái diễn.
Mặc dù cơ quan chức năng và các cơ sở giáo dục đã nghiên cứu và áp dụng rất nhiều những giải pháp.
Song tình trạng ùn tắc trước các cổng trường trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn không hề được cải thiện.
Vào thời điểm chúng tôi có mặt thì tuyến đường này đang rất là thông thoáng.
Tuy nhiên chỉ 30 phút nữa thôi, vào giờ tan tầm cũng là thời điểm mà các cháu học sinh trường này tan học.
Thì nơi đây trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người tham gia giao thông.
Tuyến đường Hoàng Minh Giám nơi có trường Amsterdam.
Nơi đây, tình trạng ùn tắc diễn ra nghiêm trọng.
Phương tiện ken cứng trong giờ tan trường, tan tầm.
Tình trạng này cũng bắt gặp tại hầu hết các cổng trường khác.
Ngoài lý do quá tải phương tiện tham gia giao thông vào giờ tan tầm.
Thì đây là những lý do khiến khu vực cổng trường này luôn là điểm ùn tắc nghiêm trọng.
Lòng đường hẹp, thế nhưng nhiều người dừng đỗ xe tràn ra lòng đường.
Không chỉ xe máy, phương tiện ô tô cũng dừng giữa lòng đường chờ đón con.
Nói chung là lúc giờ cao điểm ở đây thì ùn tắc ở giao thông đây rất phức tạp và khó di chuyển.
Tại vì nhiều ô tô đậu ở đây quá mà rất dễ xảy ra nguy hiểm.

Tấm biển báo cấm rẽ trái, cấm quay đầu.
Khu vực cổng trường này nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc xảy ra tại đây.
Bởi chỉ một phương tiện quay đầu trong giờ cao điểm chắc chắn sẽ gây ra tình trạng xung đột giao thông nghiêm trọng.
Thế nhưng tấm biển có cũng như không, các loại phương tiện vẫn vô tư quay đầu, rẽ trái.
Rõ ràng để giải quyết tình trạng lộn xộn, ùn tắc giao thông tại các cổng trường thì tấm biển báo như thế này là chưa đủ.
Còn về phía phụ huynh, họ cũng đang mong mỏi có một điểm dừng đỗ đón con an toàn và cũng không gây cản trở giao thông.
Mình cũng thấy là các trường thì không có khu vực để cho phụ huynh học sinh đón con.
Thành ra các phụ huynh cũng phải đứng ở dưới đường để đón con.
Nhiều khi cũng thấy áy náy là cản trở giao thông.
Nhưng mà nhiều khi các cháu ra mà không đón được ngay thì lại sợ là vướng giao thông đi lại thì cũng gây mất an toàn.
Cho nên là cũng mong là các trường có cái khu vực để phụ huynh học sinh có thể chờ đón con.
Cả phụ huynh lẫn các cháu đều được an toàn và cũng không cản trở giao thông.
Tôi là phụ huynh đi đón con.
Thì cũng mong muốn là coi nhà trường và coi như là các cơ quan có thẩm quyền.
Thì coi như là sẽ có nhu cầu coi như.
Là tạo điều kiện cho những các phụ huynh coi như là đón con thuận lợi và coi như là không ùn tắc giao thông.
Trao đổi về vấn đề này, ông Trần Hữu Minh, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng.
Để thiết lập môi trường giao thông an toàn trước cổng trường học.
Các cơ sở giáo dục cần phải nghiên cứu, áp dụng một quy trình ba bước.
Cái bước thứ nhất là cơ quan quản lý về giao thông tại địa phương.
Cần phải làm việc chặt chẽ với nhà trường và chính quyền địa phương.
Để làm sao chúng ta lên một cái phương án tổ chức giao thông thật là khoa học, hợp lý.
Trong đó cân nhắc đến cái việc là nếu như có thể thì chúng ta mở thêm các cái cổng phụ.
Để tăng cái khả năng tiếp cận của người dân đưa đón vào thì sẽ tốt hơn.
Cái bước thứ hai là làm sao chúng ta tạo lên những cái hành lang.
Để làm sao học sinh có thể tiếp cận được vào trường học một cách thuận lợi hơn.
Điều đó có nghĩa là chúng ta phải mở rộng cái không gian đón trả.
Thay vì việc là để cho phụ huynh học sinh là tất cả dồn vào cổng trường.
Thì cái điều đó là sẽ không thể tránh được ùn tắc.
Tuy nhiên nếu như mà chỉ làm đến bước thứ hai thì chưa đủ.
Là chúng ta phổ biến cái phương án tổ chức giao thông cho tất cả các phụ huynh.
Mà cái phương án này phải rất là chi tiết.
Nó có bản đồ, có hướng đi, có cái vị trí dừng đỗ.
Và phụ huynh cần phải đi như thế nào?
Vâng, hiện nay thì Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thì.
Đang có kế hoạch thí điểm 4 cổng trường đạt tiêu chuẩn an toàn giao thông.
Và ai cũng mong muốn đề xuất này sớm đi vào hiện thực.
Bởi như chúng ta đã thấy thì hầu hết ý kiến phụ huynh cũng đều mong muốn.
Có một nơi dừng đỗ đón con một cách an toàn.
Và cũng không gây cản trở giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là 23 triệu học sinh trên cả nước.
Đã chính thức bước vào năm học mới 2020 2021.
Đây là năm học được đặt nhiều kỳ vọng.
Mở đầu chặng đường đổi mới giáo dục.
Chuyển từ truyền thụ kiến thức sang phát triển toàn diện phẩm chất, năng lực học sinh.
thế nhưng trong những ngày vừa qua thì câu chuyện

Một ở Việt Nam phải cõng tới 23 đầu sách.
Cũng đang khiến cho nhiều người ngoài hoài nghi về mục tiêu này.
Xung quanh vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay hôm nay.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết.
Tổng chủ biên chương trình giáo dục phổ thông mới.
Để có những phân tích sâu hơn về vấn đề này.
Vâng, trước tiên là xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ.
Đã đến tham gia với cuộc trò chuyện của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Kính chào quý vị khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, trước tiên xin mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi lại câu chuyện liên quan đến việc.
Một học sinh lớp 1 phải cõng tới 23 đầu sách.
Đây là bản thông báo những hạng mục sách cho học sinh lớp 1.
Của trường tiểu học An Phong, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Ba đầu sách, 10 cuốn vở và bảng viết.
Với tổng số tiền 807.000 đồng.
Sau đó nhiều phụ huynh ở Hà Nội cũng đăng tải thông tin.
Gia đình đã phải bỏ ra số tiền tương tự để mua bộ sách lớp 1.
Gồm 19 cuốn và bộ hình khối.
Môn toán, bộ đồ dùng toán tiếng Việt.
Đối với trẻ lớp 1 là quá tải.
Phụ huynh ở nông thôn lại càng khổ.
Bộ sách lên tới 800.
Người nghèo, trẻ em nghèo lấy gì học?
Ngành giáo dục phải rõ ràng minh bạch.
Có hướng dẫn cụ thể sách nào là sách học bắt buộc.
Theo quy định, sách nào là tham khảo và không bắt buộc.
Có quá nhiều sách vở cho các con mới 6 tuổi.
Chỉ soạn sách vở đủ cho buổi học đã là vất vả rồi.
Chưa nói đến.
Tiếp thu kiến thức.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết.
Chúng ta cũng vừa lắng nghe một vài.
Những ý kiến bức xúc của phụ huynh học sinh.
Liên quan đến Bộ Thông tin.
Về số lượng cũng như là giá cả.
Của bộ sách lớp 1 mới.
Vậy vì sao lại có sự bức xúc này thưa ông?
Và đối với một bộ sách.
Cho học sinh lớp 1 chuẩn.
Thì bao nhiêu cuốn sách là đủ theo quy định?
Tôi nghĩ là.
Vì sao mà các vị phụ huynh học sinh?
Dư luận bức xúc về chuyện này.
Thì trong
những ý kiến của phụ huynh học sinh
Thì các vị đã nói rất rõ rồi.
Chính là mình phải minh bạch.
Loại sách nào là bắt buộc phải mua.
Sách giáo khoa là sách bắt buộc.
Loại sách nào là sách bổ trợ.
Rất cần cho học sinh.
Nhưng mà cái quyền chọn.
Thì học sinh vẫn có thể mua hoặc không mua.
Tôi lấy ví dụ như là đã học tiếng Việt.
Thì phải có tập viết.
Nếu không thì không thể viết vào sách giáo khoa được.
Còn nếu mà viết vào vở ô ly trắng cũng được.
Nhưng mà cái quyển luyện viết này đấy.
Thì người ta cho sẵn.
Những cái chữ ở đây là học sinh tô.
Và nếu mà học sinh phải viết chính tả.
Thì trên các cái dòng kè này.
Đã tính sẵn chỗ nào là viết hoa.
Có cái chữ hoa mờ mờ để học sinh tô.
Hoặc là chữ Hoa viết hẳn ở đây.
Vì học sinh lớp 1 nó chưa biết viết chữ hoa.
Thì nếu mà dùng cái quyển này.
Thì nó tiện hơn.
Nhưng mà dù sao mình không nên bắt buộc học sinh.
Đây là sách bổ trợ.
Tức là cái mức độ cần thiết nó cao.
Thứ ba nữa là những cái sách gọi là sách tham khảo.
Thì đó là những cái sách mà.
Học sinh có thể là mua để.
Luyện tập thêm.
Chứ không phải là một cái sách bắt buộc.
Thì vấn đề của mình ấy là.
Mình phải rành mạch.
Nhưng mà có điều này, nếu nhà trường không công bố.
Đầy đủ cái danh sách.
Những cái sách mà học sinh có thể mua đấy.
Thì phụ huynh học sinh ra hiệu sách.
Có thể nói là cũng không biết mua sách nào.
Vì hiện nay nó quá nhiều sách.
Và các sách thì người ta được quyền xuất bản.
Theo luật xuất bản.
Mình không cấm được người ta đâu.
Còn mua hay không là quyền của mình.
Thế thì theo tôi là phải như vậy.
Còn có những phụ huynh học sinh ấy, thì có lẽ là do cái kinh nghiệm.
Học nó lâu quá rồi.
Cho nên có những vị nói là ngày xưa tôi đi học chỉ cần một cuốn sách.
Thì đấy là chuyện ngày xưa.
Mấy chục năm rồi.
Còn bây giờ tôi mang đấy.
Ví dụ như là hai cái quyển sách này.
Của Hy Lạp.
Tiếng Anh Hy Lạp dành cho học sinh lớp 1 đây. Thì bên cạnh cái quyển sách học sinh này.
Thì nó có cái quyển sách bài tập.
Mà tôi nói thật là nặng quá.
Tôi chỉ tha từ Hy Lạp về được có hai quyển.
Tức là quyển vở bài tập thôi.
Chứ còn nó có kèm theo nhiều cái vở khác nữa.
Để học sinh hoạt động.
Và tôi cũng xin giới thiệu.
Đây là những cái quyển.
Vở bài tập.

Nó học ở trường quốc tế Canada.
Thế thì những cái quyển vở này.
Các cháu được viết vào đây.
Viết rất là.
Nhưng mà nó phải có những cái quyển vở như thế này.
Để các cháu nó hoạt động.
Thì mình cũng phải hiểu là hiện nay giáo dục nó thay đổi rồi.
Chứ nó không thể làm như cũ được nữa.
Nhưng mà vấn đề ở đây là mình phải minh bạch.
Thế còn chị có hỏi là.
Một cái bộ sách giáo khoa thì bao nhiêu quyển là vừa.
Thì tôi xin nói luôn là.
Chỉ có sách giáo khoa.
Thì là bắt buộc thôi.
Thế còn các cái sách khác thì các nhà xuất bản.
Làm ra thì cái việc mà lựa chọn như thế nào.
Thì đấy là việc của phụ huynh học sinh.
Và nhà trường nên hướng dẫn.
Nhưng mà mình đừng làm cái chuyện là mình kiêm phát hành.
Để hưởng chiết khấu.
Thì tôi nghĩ rằng phụ huynh học sinh người ta bức xúc.
Vì cái chuyện này thôi.
Vậy thì số lượng của một bộ sách.
Cho học sinh lớp 1 chuẩn.
Theo quy định thì là bao nhiêu cuốn ạ?
Không có quy định nào như thế cả.
Hiện nay thì chỉ có chương trình giáo dục phổ thông.
Quy định là.
Lớp 1 học bao nhiêu môn.
Và đương nhiên là mỗi môn ấy.
Phải có một cái quyển sách giáo khoa.
Thế còn những cái sách bổ trợ, sách tham khảo.
Thì theo tôi ấy, nó chỉ có hai cái thứ này là mình cần này.
Tức là có.
Cái quyển vở ta viết.
Học sinh dứt khoát là phải có bài tập viết.
Thứ hai nữa là.
Có cái bộ đồ dùng bằng nhựa.
Để xếp chữ rồi thì học toán ấy.
Thì theo tôi những cái đó.
Nó giống như một cái bút, nó giống như cái thước kẻ thôi.
Thì mình phải có.
Vâng, có thể nói là.
Học mới bắt đầu thì sự nhập nhèm.
Trong vấn đề sách vở cũng như là các khoản thu đầu năm.
Lại trở thành cái nỗi gánh nặng.
Cho rất nhiều gia đình.
Theo ông thì làm sao để chúng ta có thể chấm dứt được tình trạng này?
Thứ nhất là.
Về chuyện sách vở thì tôi xin nhắc lại.
Vấn đề là minh bạch.
Các trường mà không hướng dẫn phụ huynh học sinh.
Về sách tham khảo thì người ta cũng không biết đâu mà chọn.
Cho nên là phải có danh sách.
Nhưng mà danh sách ấy nói rõ.
Cái này là các cháu phải mua, phải có.
Còn những sách khác là tùy chọn.
Đúng không ạ?
Phụ huynh người ta liệu.
Cái túi tiền của người ta mà người ta mua.
Thứ hai đó là.
Nhà trường có nên bán kèm vào đấy.
Cả 10 quyển vở trắng không sĩ.
Mình phải bán kèm 10 quyển vở trắng.
Cái đấy các cháu nó mua ở ngoài được mà.
Còn nếu mà trong trường có cả một cái cửa hàng sách.
Ở trong trường thì cứ việc bán, đúng không ạ?
Hay là có những phụ huynh học sinh.
Thì thấy là rất đắt.
Nhưng mà thực ra riêng cái quyển tiếng Anh ấy.
Vì bản quyền đó là bản quyền nước ngoài.
Là đã hơn 140.000 rồi.
Nó gần bằng cả một cái bộ sách.
Thì nếu như con mình học tiếng Anh thì mình dành.
Thì mua như thế thì làm thế nào được mà.
Tiếng Anh lớp 1, lớp 2 là tùy chọn.
Tiếng Anh lớp 1, lớp 2 không phải là cái môn học bắt buộc.
Thế thì chương trình giáo dục phổ thông.
Người ta quy định như thế thôi.
Còn về cái việc mà.
Các chị hỏi là những cái khoản thu khác ấy.
Thì tôi cũng xin nói là.
Tất cả vấn đề của nó là phải minh bạch.
Phải dân chủ, phải có sự thỏa thuận.
Với phụ huynh học sinh.
Và theo đúng quy định của pháp luật.
Chứ còn bây giờ mình.
Lấy cả những cái tiền.
Để hỗ trợ thầy cô.
Thứ của phụ huynh học sinh làm sao có thể như thế được.
Tôi có đưa ra một cái giải pháp.
Nhưng mà lát thì có lẽ tôi sẽ xin nói sau.
Về cái chuyện này.
Nhưng mà gốc gác của vấn đề về lạm thu ấy.
Tôi xin nói là rất khó giải quyết đấy.
Bởi vì thế này.
Ngân sách mình dành cho giáo dục quá ít.
Học phí mình thu có tính chất tượng trưng.
Thế thì các trường người ta lại phải có rất là nhiều nhu cầu chi tiêu.
Thì bây giờ mình phải giải quyết bài toán.
Vâng, như vậy là điều quan trọng nhất.
Mà giáo sư tiến sĩ vừa nhắc đến.
Đó là sự minh bạch.
Đối với những danh mục đầu sách thì phải cho học sinh biết.
Đâu là những đầu sách giáo khoa cần thiết.
Và đâu là những tài liệu tham khảo, đúng không ạ?
Và câu chuyện đổi mới giáo dục.
Chúng ta cùng quay trở lại.
Đây là năm đầu tiên áp dụng xã hội hóa sách giáo khoa.
Với 5 bộ sách khác nhau dành cho học sinh lớp 1.
Và các trường thì sẽ được lựa chọn sách.
Để có thể giảng dạy cho học sinh của mình.
Và nhiều phụ huynh thì tỏ ra khá là lo lắng.
Khi mà có cái sự thiếu đồng nhất.
Trong vấn đề này.
Vậy ưu nhược điểm của cách làm này như thế nào thưa giáo sư?
Vâng, trước đây thì chúng ta chỉ có một bộ sách giáo khoa thôi.
Cho nên là cái tính bắt buộc của cái sách giáo khoa nó rất là cao.
Và có thể nói là.
Dư luận cũng rất là không đồng tình.
Cái việc cứ độc quyền sách giáo khoa mãi như thế.
Và vì vậy mà Trung ương Đảng.
Rồi Quốc hội mới ra cái nghị quyết.
Phải xã hội hóa việc biên soạn sách giáo khoa.
Để mình phát huy cái nguồn lực của xã hội.
Trí lực và tài lực của xã hội.
Để đóng góp cho giáo dục phát triển.
Thì cái việc mà một môn học có một số sách giáo khoa là chuyện rất là tốt đấy.
Và tôi xin nói là này.
Ở miền Nam Việt Nam mình trước năm 75 là như vậy.
Ở miền Bắc Việt Nam mình trước năm 57 cũng là như vậy.
Tức là có một chương trình thôi.
Nhưng mà có nhiều sách giáo khoa cho người ta lựa chọn.
Và mình cũng hiểu là sách giáo khoa hiện nay.
Nó chỉ là cái tài liệu để thầy cô dựa vào dạy thôi.
Chứ nó không phải là pháp lệnh.
Không phải là cái bắt buộc.
Thế thì có thể nói là hiện nay ta có đến 5 bộ sách giáo khoa.
Cho lớp 1.
Thì phụ huynh có lo lắng không?
Thì tôi nghĩ cái chuyện mà phụ huynh băn khoăn lo lắng.
Nó cũng là chuyện bình thường.
Nhưng mà các vị phụ huynh có thể yên tâm.
Là cả năm cái bộ sách giáo khoa này đều đã được.
Các hội đồng thẩm định quốc gia.
Mà Bộ Giáo dục thành lập để duyệt rồi.
Và năm bộ sách này nó phải đáp ứng được yêu cầu của chương trình.
Thì mới có thể được duyệt.
Còn cái độ nhuần nhuyễn của mỗi bộ sách.
Tất nhiên nó khác nhau.
Cũng có những ý kiến phụ huynh cho rằng là.
Đối với học sinh lớp 1 thì chỉ cần biết đọc.
Biết viết là đủ.
Và một bộ sách với quá nhiều sách và quá nhiều bộ môn như vậy.
Thậm chí là đến môn giáo dục thể chất cũng có sách nữa.
Thì liệu nó có quá sức?
Đối với một em học sinh 6 tuổi hay không?
Thì ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Vâng, tôi nghĩ rằng là.
Phụ huynh học sinh thì căn cứ vào cái kinh nghiệm cũ của mình.
Nói như thế thôi chứ còn thực sự ra đấy.
Thì lớp 1 ngày xưa như là.
Thời tôi đi học thì đúng là chỉ có học.
Gọi là lớp vỡ lòng, chỉ học chữ thôi.
Còn toán thì đâu cộng trừ trong phạm.
Mi 20 gì đấy thôi chứ cũng không có gì là khó.
Học hát, học nhảy gì đấy.
Thế nhưng mà bây giờ thì giáo dục nó khác rồi.
Mà mình đã có đổi mới chương trình rồi.
Thì mình phải quan niệm vấn đề nó khác.
Còn về môn giáo dục thể chất.
Thì tôi xin nói thế này.
Cũng có một số phụ huynh học sinh.
Và cả anh em làm chuyên môn ấy.
Thắc mắc là tại sao giáo dục thể chất lại phải có sách giáo khoa.
Thì tôi xin nói là giáo dục thể chất.
Bây giờ nó không phải chỉ có dạy các động tác thể dục.
Mà còn phải dạy về dinh.
Dưỡng, dạy vệ sinh thân thể.
Và các cháu bây giờ phải tự học.
Ở nhà nó phải luyện tập.
Bố mẹ hướng dẫn các con luyện tập.
Thì nó phải có sách chứ.
Nhưng mà theo tôi thế này này.
Để giải quyết cái việc mà một học sinh phải mang quá nhiều sách.
Thì tại sao mình không học tập kinh nghiệm các nước?
Sách giáo khoa để ở trường thôi.
Để ở lớp ấy.
Bây giờ chúng ta học cả ngày rồi.
Lớp của anh nào là của anh ấy.
Thì để sách giáo khoa ngay lớp ấy.
Đấy, như là cháu tôi nó ở nước ngoài thì.
Nó chỉ mang các vở bài tập này về thôi.
Thì như thế nó sẽ nhẹ hơn cho các cháu.
Mục đích của việc đổi mới.
Đó là chúng ta cùng chuyển đổi.
Từ truyền thụ kiến thức.
Sang phát triển toàn diện.
Phẩm chất và năng lực học sinh, đúng không ạ?
Ông đánh giá năm bộ sách này.
Đã có thể đáp ứng được tiêu chí này hay chưa?
Và với vai trò là tổng chủ biên.
chương trình giáo dục phổ thông mới
Thì ông còn điều gì nuối tiếc khi mà làm vấn đề này không ạ?
Tôi thì không thể đánh giá.
Về năm bộ sách giáo khoa được.
Bởi vì thực sự ra ấy.
Cái việc ấy là việc của Hội đồng thẩm định quốc gia.
Tôi cũng không có quyền phát biểu.
Nhưng mà tôi xin nói là.
Về cơ bản thì Hội đồng thẩm định quốc gia.
Người ta đã đối chiếu với chương trình.
Và người ta đã thông qua.
Thì có nghĩa là mình có thể tin tưởng được.
Còn về cái độ nhuần nhuyễn.
Của mỗi một cái bộ sách.
Nó cũng có thể nó khác nhau.
Hoặc các bài nó cũng có thể khác nhau.
Thì tôi thấy ở nước ngoài đấy là.
Ở ngay trong lớp người ta cũng có đến vài bộ sách giáo khoa.
Cô giáo dạy bài 1.
Có thể theo quyển A nhưng dạy bài 2 thì theo quyển B.
Cái đó là do cô giáo quyết định.
Chứ ở nước mình thì mình đề cao quá.
Mình đến là.
Bây giờ là phải trường quyết định.
Sang năm là Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định.
Tôi nghĩ là dần dần mình phải trao cái quyền này cho giáo viên.
Người ta chọn cái sách nào nó phù hợp.
Với cái đối tượng học sinh của lớp người ta.
Phù hợp với điều kiện dạy học của nước ta.
Thì như thế là tốt nhất.
Thế còn về phía tôi.
Là cái người mà đã được giao nhiệm vụ.
Là tổng chủ biên chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì tôi xin nói là cái chương trình của mình.
Là một chương trình rất là hiện đại.
Và nó cũng phù hợp với điều kiện hoàn cảnh Việt Nam.
Nó đã được.
Qua nhiều cái hội thảo.
Rồi qua Hội đồng thẩm định quốc gia thông qua.
Và đến bây giờ thì tôi cho đây là.
Một cái chương trình có triển vọng.
Nhưng mà từ chương trình đến sách giáo khoa.
Thì nó cũng có một khoảng cách đấy.
Và từ sách giáo khoa đến chỗ thực hiện.
Sách giáo khoa ấy nó cũng có một khoảng cách.
Và tôi hy vọng là.
Sau một cái thời gian mà.
Thực hiện cái chương trình sách giáo khoa mới.
Thì các thầy các cô.
Cũng sẽ có cái kinh nghiệm nhiều hơn.
Và cũng sẽ thực hiện.
Một cách nhuần nhuyễn hơn.
Thì chúng ta cũng sẽ.
Hy vọng có cái kết quả tốt đẹp.
Của giáo dục trong tương lai.
Nhưng mà bên cạnh chương trình sách giáo khoa đổi mới.
Thì còn rất nhiều điều kiện cần thiết.
Tôi nghĩ là phải có đầy đủ.
Những điều kiện ấy.
Tất nhiên là chúng ta còn khó khăn.
Chúng ta khắc phục dần.
Nhưng quan trọng nhất là cấp ủy chính quyền.
Quan tâm thì mới có thể có hy vọng là.
Giáo dục có thể được phát triển.
Một cách nó tốt đẹp như chúng ta mong muốn.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Cũng như là quý vị khán giả.
Có một thông tin cũng xin được cung cấp tới quý vị.
Đó là trước phản ánh của nhiều phụ huynh.
Về việc là một số trường tiểu học yêu cầu.
Phụ huynh học sinh mua sách giáo khoa.
Tài liệu tham khảo lên đến hàng triệu đồng.
Không đúng quy định.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu.
Giám đốc các sở giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục phổ thông.
Là tuyệt đối không được ép buộc học sinh.
Phải mua tài liệu tham khảo.
Phụ huynh học sinh tự mua sắm.
Theo nhu cầu thực tế và không bắt buộc.
Các cơ sở giáo dục phổ thông thì phải cung cấp.
Kịp thời, đầy đủ thông tin về tài liệu tham khảo.
Sử dụng tại trường.
Để phụ huynh học sinh lựa chọn.
Và bộ này cũng tiến hành thanh tra kiểm tra.
Trong việc trang bị sách giáo khoa.
Và tài liệu tham khảo.
Kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm.
Báo cáo về Bộ trước ngày 20 tháng 9.
Và quay trở lại cuộc trao đổi thì một lần nữa.
Xin được trân trọng cảm ơn giáo sư tiến sĩ.
Đã đến tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào chị Vy Anh.